Hy vọng rằng các cơ quan chức năng sẽ làm rõ sự việc và mong rằng người tài xế không phải chịu cảnh tai bay vạ gió.